Tình hình Trung Đông đã đột ngột căng thẳng kể từ đêm 13 tháng 4, rạng sáng 14 tháng 4.
Khi Iran lần đầu tiên trong lịch sử thực hiện một cuộc không kích quy mô lớn.
Sau khi Israel kiềm chế trong hành động trả đũa vụ tấn công của Iran.
Cả khu vực Trung Đông lại đang nín thở chờ đợi động thái đáp trả khó tránh khỏi của quân đội nước này.
Người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi ngày 16 tháng 4.
Chính thức nêu lên mối lo ngại khả năng Israel sẽ nhắm mục tiêu đáp trả vụ không kích của Tehran cuối tuần trước.
Và một cơ sở hạt nhân của Iran.
Chính Iran cũng đang thực sự cảnh giác trước khả năng này khi cho đóng cửa các cơ sở hạt nhân của mình.
Từ ngày 14 tháng 4 vì vấn đề an ninh.
Mặc dù chỉ một ngày sau, Iran đã cho mở cửa trở lại các cơ sở hạt nhân nói trên.
Nhưng chúng đều được đặt trong tình trạng cảnh giác cao độ.
IAEA cũng khuyến cáo các thanh sát viên của mình đang làm việc tại Iran không nên đến các cơ sở này.
Cho đến khi tình hình hoàn toàn yên ổn.
Ông Grossi không khẳng định Israel sẽ nhắm mục tiêu vào đâu, nhưng kêu gọi các bên hết sức kiềm chế.
Iran từ lâu khẳng định các cơ sở làm dầu uranium của mình hoàn toàn phục vụ sản xuất điện.
Nhưng Mỹ và phương Tây lo ngại đây là chương trình phát triển vũ khí hủy diệt bí mật của quốc gia Hồi giáo này.
Do đó, thanh sát viên quốc tế của IAEA đã có mặt để kiểm tra các cơ sở hạt nhân của Iran suốt thời gian qua.
Tình hình Trung Đông đã đột ngột căng thẳng kể từ đêm 13 tháng 4.
Khi Iran lần đầu tiên trong lịch sử thực hiện một cuộc không kích quy mô lớn bằng UAV và tên lửa vào lãnh thổ Israel.
Nhằm trừng phạt việc Israel tấn công lãnh sứ quán Iran ở thủ đô Damascus, Syria hôm 1 tháng 4, khiến 12 người thiệt mạng.
Theo thống kê của Israel, Iran đã phóng tổng cộng khoảng 170 máy bay không người lái.
Hơn 30 quả tên lửa hành trình và hơn 120 tên lửa đạn đạo vào lãnh thổ nhà nước Do Thái.
Tuy nhiên, có đến 99% số vũ khí này đã bị Israel và các đồng minh đánh chặn thành công.
Nên hầu như không gây hư hại gì cho Israel.
Nội các thời chiến Israel được cho là có ý định đáp trả Iran ngay lập tức, nhưng đã bị phía Mỹ ngăn lại.
Tuy nhiên, việc Israel đáp trả Iran được coi là điều không thể tránh khỏi và chỉ còn là vấn đề thời gian.
Do đó, cả khu vực Trung Đông vẫn đang chìm trong bầu không khí căng thẳng chờ đợi động thái từ Israel.
Trong khi đó, ngày càng có thêm lo ngại về việc Israel sẽ nhắm đến các cơ sở hạt nhân của Iran để trả đũa.
Nếu điều này thành sự thật, có thể dẫn đến tình hình phức tạp khôn lường.
Cho Trung Đông cũng như cho cả thế giới.
Trước khi có những hành động đáp trả cụ thể, cả Iran và Israel đang chìm trong cuộc khẩu chiến.
Và hai bên đều đe dọa sẽ trừng phạt lẫn nhau nếu bên nào tiếp tục có hành động quân sự.
Chảo lửa Trung Đông vốn nóng rẫy suốt hơn nửa năm qua do xung đột Israel-Hamas ở dải Gaza.
Và sự hoành hành của chiến binh Houthi Yemen trên Biển Đỏ.
Nay lại càng thêm nóng.
Tuy vậy, sự căng thẳng và nguy hiểm với an ninh toàn cầu sẽ còn tăng lên cấp độ mới.
Khi chứng kiến sự đối đầu quân sự giữa.
Hai thế lực của khu vực là Israel và Iran.
Những lo ngại xung đột lan rộng trong khu vực đã trở thành hiện thực.
Khi hai nước này đã có hành động quân sự trực tiếp nhằm vào nhau.
Nhưng ẩn số liên quan đến hạt nhân trong những ngày tới mới thực sự là mối lo lớn hơn.
Trong vài tuần qua, thị trường năng lượng khá lạc quan bất chấp căng thẳng gia tăng ở Trung Đông.
Kể cả sau cuộc tấn công của Iran vào Israel.
Tuy nhiên, điều này có thể không kéo dài.
Theo các chuyên gia của Atlantic Council.
Thị trường năng lượng không có phản ứng gì lớn sau cuộc tấn công chưa từng có của Iran vào Israel.
Cuối tuần qua, bất chấp mối đe dọa leo thang này gây ra cho nguồn cung dầu toàn cầu.
Tuy nhiên, Israel cân nhắc phản ứng đáp trả Tehran.
Rủi ro đối với giá nhiên liệu và an ninh năng lượng toàn cầu là cực kỳ cao.
Khoảng 23 giờ ngày 13 tháng 4 theo giờ Israel.
Iran mở cuộc tấn công kéo dài vài tiếng đồng hồ vào Israel.
Theo quân đội Israel, Tehran đã phóng tổng cộng hơn 300 tên lửa và máy bay không người lái UAV.
Hướng đến lãnh thổ quốc gia Trung Đông.
Cuộc tấn công xuyên đêm Iran đặt tên là chiến dịch cam kết thực sự.
Đánh dấu lần đầu tiên nước này tấn công lãnh thổ Israel.
Dù hai quốc gia đã đối đầu với nhau trong nhiều thập niên.
Tehran tuyên bố đây là hành động đáp trả vụ không kích mà họ cho là Israel thực hiện.
Nhằm vào tòa nhà lãnh sự Iran ở thủ đô Damascus, Syria ngày 1 tháng 4 vừa qua.
Trong đó khiến 7 sĩ quan Iran thiệt mạng, bao gồm hai tướng.
Israel chưa bao giờ thừa nhận hay phủ nhận họ đứng sau vụ tấn công này.
Sau động thái của Iran, ngày 15 tháng 4, Tổng tham mưu trưởng.
Quân đội Israel Herzi Halevi tuyên bố quốc gia của ông sẽ đáp trả cuộc tấn công nói trên.
Trong vài tuần qua, thị trường năng lượng khá lạc quan bất chấp căng thẳng gia tăng.
Các giả định cơ bản là eo biển Hormuz sẽ vẫn mở cửa vì lợi ích của Iran.
Hoạt động buôn bán khí đốt tự nhiên hóa lỏng đã được điều chỉnh.
để tránh cuộc tấn công của Houthi trong một số trường hợp.
Nhưng Qatar đã nhanh chóng chuyển giao hàng hóa ra thị trường.
Ngay cả trong tuần này, thị trường đã cảm thấy nhẹ nhõm trước khả năng Israel.
Và các đồng minh đẩy lùi cuộc tấn công bằng UAV và tên lửa của Iran.
Đồng thời, tiếp tục cho rằng Israel sẽ không tấn công hoạt động sản xuất dầu của Iran.
Nhưng câu hỏi quan trọng là điều gì sẽ xảy ra tiếp theo?
Áp lực ở Israel đối với việc đáp trả cuộc tấn công của Iran rất mãnh liệt.
Có nguy cơ cao xảy ra đối đầu với lực lượng Hezbollah ở phía Bắc.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ xảy ra một cuộc tấn công tên lửa tầm ngắn vào Israel.
Và người Israel vẫn chưa hoàn thành chiến dịch ở Gaza.
Iran đã thực hiện những gì họ cho là phản ứng được tính toán trước.
Và đo lường kỹ lưỡng đối với cuộc tấn công vào tòa lãnh sự của họ ở Syria.
Để chấm dứt chu kỳ phản ứng.
Nhưng cả Israel và Mỹ đều không thể chấp nhận các cuộc tấn công của Iran vào Israel như một điều bình thường.
Vậy trong thời gian tới, cần lưu ý những diễn biến gì?
Thứ nhất, Mỹ và các đồng minh sẽ thực hiện những biện pháp nào để cố gắng ngăn chặn sự leo thang của Israel?
Có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh rộng hơn.
Thứ hai, liệu các lệnh trừng phạt mới đối với Iran sẽ nhắm vào các công ty bảo hiểm?
Ngân hàng Trung Quốc, quốc gia khách hàng mua dầu lớn nhất của Tehran.
Hay cả hai.
Thứ ba, liệu Mỹ có tăng cường đáng kể việc nhắm mục tiêu vào các thành trì của Houthi?
Như một cách để giảm mối đe dọa đối với vận chuyển và trả đũa Iran hay không.
Thứ tư, liệu Israel sẽ thực hiện kiềm chế hay kích hoạt một đợt đáp trả mới?
Ở mức tối thiểu, chi phí vận chuyển có thể tăng do nguy cơ hành động quân sự gia tăng ở Vịnh Ba Tư.
Áp lực lên các công ty bảo hiểm của Mỹ và châu Âu nhằm tránh mọi giao dịch.
Kể cả với Trung Quốc, liên quan đến dầu thô của Iran và việc định tuyến lại dầu khí bổ sung.
Các chuyến hàng để đối phó với các mối đe dọa của Houthi hoặc phản ứng của đồng minh.
Những cái đầu nguội hơn ở Mỹ, châu Âu, Jordan hay Saudi Arabia và Trung Quốc.
Sẽ cố gắng ngăn chặn sự đối đầu và đẩy giá dầu cùng khí đốt lên ba con số.
Nhưng họ có thể không thắng thế.
Khi xung đột giữa Iran và Israel ngày càng gia tăng, câu hỏi lớn đặt ra là liệu Iran có đóng eo biển Hormuz.
Tất cả tàu biển ra vào Vịnh Ba Tư đều phải đi qua tuyến đường thủy hẹp này.
Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ EIA, khoảng 21% lượng dầu mỏ lỏng của thế giới.
gồm dầu thô, khí ngưng tụ và các sản phẩm dầu mỏ đi qua eo biển Hormuz.
Khiến đây trở thành điểm vận chuyển dầu quan trọng nhất toàn cầu.
Nếu Iran ngừng vận chuyển qua eo biển này, nguồn cung dầu sẽ bị ảnh hưởng ngay lập tức và đáng kể.
Châu Á sẽ cảm nhận được những tác động sâu sắc nhất vì 80% dầu thô và khí ngưng tụ.
Rời vịnh Ba Tư qua eo biển này được vận chuyển đến các khách hàng ở châu Á.
Trong quá khứ, Tehran đã cảnh báo sẽ đóng cửa eo biển quan trọng này nhưng chưa bao giờ thực hiện.
Iran khó có thể đóng cửa eo biển đối với các dầu của Saudi, Saudi, Kuwait, Iraq và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Vì nếu làm vậy, Mỹ sẽ ngay lập tức triển khai lực lượng hải quân để cấm các tàu chở dầu của Iran ra khỏi Vịnh Ba Tư.
Tehran hoàn toàn phụ thuộc vào doanh thu từ hoạt động buôn bán dầu.
Và nếu không thể xuất khẩu nhiên liệu này, chính phủ sẽ ngay lập tức mất khả năng thanh toán.
Mặc dù về mặt kỹ thuật, dầu của Iran đang chịu lệnh trừng phạt nặng nề của Mỹ.
Những lệnh trừng phạt đó vẫn được áp dụng đối với những người mua dầu của Iran.
Và những người này có cách lách luật, trừng phạt bằng cách che giấu nguồn gốc hàng hóa.
Ngoài ra, chính quyền Tổng thống Biden đã không tiến hành trừng phạt các hành vi vi phạm lệnh trừng phạt.
Đối với khách hàng lớn nhất của Iran là Trung Quốc.
Theo những cách đủ mạnh để ngăn cản các nhà lọc dầu tại nền kinh tế số 2 thế giới mua hàng từ quốc gia vùng vịnh.
Việc thực thi lệnh trừng phạt và an ninh của eo biển Hormuz đi đôi với nhau.
Nếu Mỹ bắt đầu thực hiện các lệnh trừng phạt dầu mỏ nghiêm ngặt hơn.
Và Iran không thể tìm được người mua hàng của mình.
Thì Tehran cũng có thể có động cơ đóng cửa eo biển vì họ không còn gì để mất.
Nhưng nếu các biện pháp trừng phạt không được thực thi nghiêm ngặt.
Và Iran tiếp tục tạo ra doanh thu đáng kể từ việc bán dầu.
Thì nước này sẽ có động lực để giữ eo biển Hormuz mở cửa cho mọi hoạt động vận chuyển.
Như vậy có thể nhận định Iran sẽ không đóng eo biển Hormuz trừ khi không còn gì để mất.
Chi phí bảo hiểm khi vận chuyển dầu qua Vịnh Ba Tư có thể tăng.
Do khả năng tàu chở dầu vướng vào làn đạn chéo hiện có khả năng xảy ra hơn.
Nguy cơ giá dầu tăng đột biến trong ngắn hạn vẫn còn.
Nhưng rủi ro giá dầu tăng cao trong dài hạn do cú sốc nguồn cung từ Trung Đông vẫn ở mức thấp.